Văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Bình cho biết.
Do ảnh hưởng của bão số 5, trên địa bàn có 7 người bị thương, 4 người hiện đang mất tích.
Mưa to cũng đe dọa gây ngập lụt khu vực thấp trũng và các tuyến đường miền núi.
Hệ thống điện ở một số khu vực tại thành phố Đồng Hới hiện cũng bị hư hỏng và đang được khắc phục.
Tại hai xã Dân Hóa và Trọng Hóa, huyện Minh Hóa có một số ngầm trên các tuyến đường bị ngập.
Gây chia cắt các bản. Để giúp người dân khắc phục khó khăn, huyện Minh Hóa đã phân bổ khẩn cấp 10 tấn gạo.
Cho hai xã Trọng Hóa và Thượng Hóa để hỗ trợ cho các hộ đồng bào dân tộc thiểu số bị cô lập do mưa lũ.